Tình hình dịch bệnh trên cả nước nhìn chung đã được kiểm soát hơn, do đó cảnh tượng đông đúc tại các sân bay, nhà ga vào thời điểm đầu hè cùng các đợt nghỉ lễ cũng đã được dự báo trước.
Tuy nhiên, tình trạng kẹt cứng một đoạn dài đường vào sân bay vẫn khiến nhiều người ngỡ ngàng.
Mặc dù là ngày cuối tuần và chưa đến dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, nhưng cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất vẫn bị kẹt xe nghiêm trọng, kéo dài hơn 2 tiếng.
Nhiều người ra sân bay bực bội vì có nguy cơ trễ chuyến.
Đến 19 h ngày 23 tháng 4, tuyến đường Phạm Văn Đồng và khu vực vòng xoáy Nguyễn Thái Sơn, quận Gò Vấp hướng về sân bay Tân Sơn Nhất vẫn đang kẹt xe nghiêm trọng.
Trên đường Phạm Văn Đồng, cả hai làn ô tô và xe máy đều chật kín phương tiện kéo dài từ khu vực đường ray xe lửa đến vòng xoay cầu vượt Nguyễn Thái Sơn.
Hàng nghìn ô tô nối đuôi nhau đứng chôn chân một chỗ.
Để tránh ùn ứ kéo dài, nhiều ô tô đi qua làn đường dành cho xe máy, khiến giao thông càng thêm kẹt nghiêm trọng hơn.
Nhiều người đi xe máy chen nhau leo lên vỉa hè rồi tiếp tục ủn tắc.
Nhiều tài xế và hành khách ra sân bay đều sốt ruột và rất mệt mỏi vì kẹt xe kéo dài.
Anh Nhật, người dân buôn bán trên đường Phạm Văn Đồng chia sẻ, kẹt xe từ hồi gần 5 giờ chiều đến hơn 7 giờ tối vẫn chưa hết kẹt xe trên đường Phạm Văn Đồng.
Kẹt xe quá khiến quán tôi cũng vắng khách.
Tại khu vực vòng xoay gần gầm cầu vượt Nguyễn Thái Sơn, do giao thông rối loạn, các phương tiện chen lấn nhau di chuyển nên một số tài xế phải tự xuống đường để điều tiết giao thông.
Mặc dù vậy, khi vừa giải quyết ùn ứ được vài phút thì giao thông tiếp tục tắc nghẽn cục bộ.
Người đàn ông đi xe máy đang bị kẹt xe chia sẻ.
Phía sau kia còn kẹt dài lắm, chúng tôi đi làm về còn không sao, chứ nhiều người đi ra sân bay giờ này chắc trễ chuyến, tôi thấy có vài người kéo vali đi bộ rồi.
Do chen lấn nhau thoát kẹt nên xe buýt và một ô tô con xảy ra va chạm tại khu vực vòng xoay khiến hai phương tiện bị hư hỏng nhẹ bên hông.
Cả hai phương tiện đứng chờ cảnh sát giao thông tới giải quyết.
Nên tình trạng kẹt xe càng thêm nghiêm trọng và lan sang các tuyến đường kết nối.
Có thể thấy, việc ùn tắc kéo dài tại lối ra vào sân bay đã khiến nhiều người tỏ ra vô cùng sốt ruột vì lịch trình của mình có thể bị thay đổi.
Càng những lúc tắc nghẽn như thế này thì những người tham gia giao thông tại đây càng cần giữ bình tĩnh, tránh lấn làn hay xảy ra va chạm khiến tình trạng ùn ứ càng trầm trọng.